Chiều tối ngày 11 tháng 7, Sở Y tế Tp Hcm thông báo về kế hoạch tiêm chủng vaccine đợt 5 trên địa bàn.
Với số lượng dự kiến là 1,1 triệu liều AstraZeneca.
Trong tháng 7, thành phố sẽ nhận được 1 triệu liều vaccine từ nguồn tài trợ của Mỹ theo cơ chế COVAX.
Và 100.000 liều vaccine AstraZeneca từ nguồn tài trợ của chính phủ Nhật Bản.
Tổng cộng sẽ có khoảng 1.100.000 liều vaccine phòng covid mười chín dành cho thành phố.
Theo kế hoạch, người được tiêm ưu tiên trong đợt này sẽ là người dễ bị tổn thương.
Và nằm trong các vị trí nguy cơ rất cao và nguy cơ cao trên địa bàn quận huyện.
Ngoài ra còn có các nhóm theo nghị quyết 21.
Thành phố Hồ Chí Minh bổ sung một số đối tượng có nguy cơ cao vào danh sách các trường hợp.
Được ưu tiên tiêm vaccine như lái xe, lực lượng tham gia cung ứng dịch vụ, thành viên tổ y tế cộng đồng.
Thành phố dự kiến sẽ lập điểm tiêm chủng tại 312 trạm y tế quận huyện.
Mỗi quận huyện sẽ tổ chức thêm một địa điểm với thời gian triển khai từ 2 đến 3 tuần.